Thưa quý vị và các bạn, chỉ còn vài tiếng nữa, các chương trình đếm ngược chào năm mới 2020 sẽ diễn ra trên khắp cả nước.
Tại thủ đô Hà Nội, các chương trình nghệ thuật cũng sẽ diễn ra xung quanh khu vực bờ hồ Hoàn Kiếm.
Và tôi đang có mặt tại một trong những điểm như vậy. Đến bây giờ thì công tác chuẩn bị đã gần như hoàn tất.
Thủ đô Hà Nội sẽ có 4 điểm tổ chức lễ hội đếm ngược chào năm mới.
Tại khu vực Nhà hát lớn, vườn hoa Lý Thái Tổ, quảng trường Cách mạng tháng 8 và quảng trường Đông Kinh Nghĩa Thục.
Với những người yêu thích sự sôi động, chương trình đại nhạc hội với sự quy tụ của các nghệ sĩ nổi tiếng như Tuấn Hưng, Tóc Tiên.
Hứa hẹn sẽ là một đêm diễn bùng nổ cảm xúc với người dân thủ đô.
Với sự đầu tư hoành tráng về sân khấu, âm thanh và ánh sáng, các sự kiện âm nhạc lớn đã sẵn sàng bắt đầu.
Bảo đảm sẽ mang tới cho người dân thủ đô những khoảnh khắc đáng nhớ vào thời khắc bước sang năm mới 2019.